Viên của FAS Angel cùng lực lượng chức năng đã tiến vào bên trong ngôi nhà để tìm kiếm nạn nhân còn sống sót và hỗ trợ đưa người tử vong đến nhà tang lễ gần nhất. Thực sự đây không phải là lần đầu tiên tôi tham gia cứu nạn cứu hộ cùng lực lượng chức năng để giúp đỡ cho một ai đó hoặc một vài người. Đây là lần thứ hai mà tôi chứng kiến cái thảm khốc của những hiện trường của vụ cháy. Trong đó là có những nạn nhân đã cố gắng thoát thân ra lối cầu thang để có thể là rời khỏi tòa nhà và có thể là chạy ra được một cái chỗ vực an toàn. Thế nhưng họ đã bất thành và phần thi thể của họ cũng bị ảnh hưởng rất nhiều do đám cháy và do sức nóng của lửa.
Tôi nhận thấy rằng là đại đa số các vụ cháy cho đến thời điểm hiện tại mà tôi biết thì.
Đa số là mọi người bị tử nạn đều rơi vào trong cái tình trạng là không có lối thoát.
Và cái lối thoát duy nhất thì thường thường lại đang bị tránh và bị bịt kín.
Cho nên là mọi người không thể thoát ra khỏi cái khu vực.
Đến hơn 3 giờ sáng, lực lượng chức năng đã đưa được nhiều nạn nhân ra bên ngoài bằng cáng.
Tới gần 5 giờ, mọi công tác cứu hộ cứu nạn đã hoàn thành.
Xác định 14 người tử vong, 6 người bị thương, gồm 3 phụ nữ, 2 trẻ em và một nam giới.
Được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Ngay trong sáng cùng ngày, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà cùng lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Bộ Công an, Văn phòng Chính phủ cùng Công an thành phố Hà Nội đã trực tiếp có mặt để kiểm tra hiện trường.
Chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả của vụ cháy.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chia sẻ những mất mát đau thương.
Gửi lời thăm hỏi chia buồn sâu sắc tới thân nhân gia đình người bị nạn.
Và đề nghị các cấp các ngành khẩn trương khắc phục hậu quả.
Dành mọi ưu tiên cứu chữa người bị thương.
Động viên, hỗ trợ kịp thời về vật chất, tinh thần cho gia đình người bị nạn.
Sớm ổn định tình hình, đảm bảo cuộc sống cho người dân.
Biểu dương các lực lượng chức năng cùng đông đảo bà con nhân dân và chính quyền địa phương.
Đã khẩn trương cứu nạn cứu hộ, hạn chế thấp nhất thiệt hại.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu nhanh chóng điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật.
Sáng cùng ngày xảy ra vụ cháy, trước phiên thảo luận của Quốc hội.
Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các nạn nhân.
Cùng thời điểm, Thượng tướng Trần Quang Phương, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Và Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan cùng đoàn lãnh đạo Bộ Y tế.
Đã đến thăm hỏi nạn nhân vụ cháy tại Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Tính đến 9 giờ cùng ngày, số bệnh nhân nhập viện tăng lên 6 người.
Trong đó có 4 người lớn và hai trẻ nhỏ.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra, theo thông tin từ cơ quan chức năng.
Trong số 14 nạn nhân tử vong trong vụ hỏa hoạn.
có bốn thi thể được đưa về nhà tăng lễ bệnh viện một trăm chín mươi tám
98, 10 thi thể được đưa về nhà tang lễ quận Cầu Giấy.
Tại nhà tang lễ Cầu Giấy, những hình ảnh người thân đến nhận dạng thi thể.
Khiến người chứng kiến không khỏi xót xa và rơi nước mắt.
10 giờ sáng cùng ngày, có mặt tại nhà tang lễ Cầu Giấy.
Nhóm phóng viên ghi nhận tại đây vẫn chưa có bất cứ thông tin chính thức nào được đưa ra.
Thế nhưng các gia đình đã lần lượt tới đây để thực hiện mọi thủ tục.
Không khí tang thương cùng tiếng khóc than của người thân các nạn nhân.
Bao trùm nhà tang lễ, khiến những người chứng kiến không khỏi xót xa.
Bên ngoài, lực lượng an ninh xung quanh nhà tang lễ cũng được thắt chặt.
Toàn bộ 14 nạn nhân đã được nhận dạng và bàn giao về gia đình lo hậu sự.
Còn tại căn nhà trọ nơi xảy ra vụ cháy.
Người dân, hàng xóm đã dọn dẹp phần mặt tiền của ngôi nhà.
Để đặt một bàn thờ tạm cho người dân đến thắp hương tưởng niệm 14 nạn nhân tử vong.
Mặc dù khu vực vẫn đang được lực lượng chức năng túc trực và khám nghiệm.
Chỉ những người thân và những người sinh sống xung quanh hiện trường mới có thể vào bên trong.
Nơi đặt chiếc bàn thờ tạm.
Nhưng một số người dân vẫn đứng từ xa để bày tỏ sự xót thương.
Để kịp thời thăm hỏi, động viên gia đình của các nạn nhân.
Lãnh đạo quận Cầu Giấy và các đoàn thể chính trị xã hội quận, phường Trung Hòa.
Đã kịp thời chia sẻ hỗ trợ 55 triệu đồng trích từ nguồn ngân sách thành phố và quận cho một trường hợp tử vong.
Ngoài ra, quận đã hỗ trợ thân nhân người tử vong với mức hỗ trợ 10 triệu đồng một người.
Còn đối với người bị thương đang điều trị, mức hỗ trợ là 33 triệu đồng một người từ nguồn ngân sách.
Và 5 triệu đồng một người từ nguồn vận động các tổ chức cá nhân.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã hỗ trợ 3 triệu đồng một người trên trường hợp bị thương.
5 triệu đồng trên một trường hợp tử vong, tổng kinh phí hỗ trợ 88 triệu đồng.
Ngoài ra, các cơ quan đoàn thể khác cùng các tổ chức cá nhân tiếp tục thăm hỏi kịp thời.
Chia sẻ nỗi mất mát với các nạn nhân và các gia đình trong vụ cháy vừa qua.
Một ngày sau khi sự việc xảy ra, Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Để làm rõ hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy trong vụ cháy nhà trọ trên phố Trung Kính.
Theo đó, cơ quan công an sẽ xác minh hai nội dung, xem xét trách nhiệm của chủ nhà trọ cho thuê.
Và trách nhiệm của nhóm quản lý nhà nước để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Công an Hà Nội tiếp tục điều tra mở rộng để làm rõ toàn bộ nội dung của vụ án.
Hà Nội đang yêu cầu các quận huyện giả soát kiểm tra tất cả các nhà trọ trên địa bàn, hoàn thành trước ngày 15 tháng 6.
9 tháng trước, tháng 9 năm 2023, hỏa hoạn cũng xảy ra ở trung cư mini nằm sâu trong ngõ ở phố Khương Hạ.
Phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội, làm 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Nguyên nhân do xe tay ga ở nhà xe tầng 1 bị chập điện gây cháy.
Trong ngày xảy ra cháy, chủ trung cư mini đã bị bắt và 4 tháng sau.
Cựu chủ tịch phường Khương Đình và 5 cán bộ công an.
Thanh tra xây dựng bị khởi tố vì thiếu trách nhiệm liên quan đến sai phạm về phòng cháy và xây dựng.
Từ vụ cháy ở Khương Đình cho tới vụ cháy lần này.
Nhìn lại trên địa bàn thành phố Hà Nội nói riêng và các thành phố lớn nói chung.
Đang có hàng trăm nghìn nhà trọ, chung cư cũ, chung cư mini, nhà tạm sập sệ.
Không đạt chuẩn về xây dựng và phòng cháy chữa cháy.
Cũng có thể trở thành nguồn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao trong mùa nắng nóng hiện nay.
Ngõ nhỏ, phố nhỏ, có khi nào lại xảy ra thảm kịch tương tự hay không?
Còn nhớ đêm ngày 12, dạng sáng ngày 13 tháng 9 năm 2023.
Trung cư mini 9 tầng tại số nhà 37 ngách 29/70 phố Khương Hạ.
phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, đã bốc cháy dữ dội.
Thiệt hại được công bố vào tối cùng ngày là một con số quá đau xót, 56 người tử vong.
Căn nhà được xây dựng năm 2015, có diện tích khoảng 200 m hai với 45 phòng.
Khoảng 150 người sinh sống, nhưng chỉ có một lối ra ở cửa chính.
Với diện tích hẹp và có quá nhiều người sinh sống, khi xảy ra hỏa hoạn khủng khiếp như vậy.
Vụ cháy đã trở thành một thảm họa hết sức đau lòng với thiệt hại quá lớn về nhân mạng và tài sản.
Không chỉ tại căn trung cư mini này mà hầu hết những nơi cho thuê trọ đều có người thuê là dân lao động.
Ngoại tỉnh, công nhân, sinh viên, những người có mức thu nhập thấp.
Do đó, việc tìm một khu nhà để thuê ở đảm bảo về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đường đi rộng rãi tại thành phố là rất khó.
Bởi lẽ các phòng cho thuê trọ được cho là an toàn và đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Thì người thuê không có đủ khả năng chi trả về mặt kinh phí.
Để người thuê và người cho thuê đều đáp ứng nhu cầu lẫn nhau.
Thì việc tiết giảm diện tích trong nhà là sự lựa chọn mà người có phòng cho thuê luôn hướng tới.
Chính vì vậy, dẫn tới tiềm ẩn nguy cơ cháy từ những dụng cụ dễ cháy.
Những thiết bị điện hay đường dây đã sử dụng lâu ngày.
Chỉ một sơ suất nhỏ là có thể dẫn đến hỏa hoạn.
Mà khi đã xảy ra cháy thì khả năng cao sẽ gây thiệt hại về người.
Trong sự việc lần này, chủ nhà trọ cũng đã tham gia tập huấn về phòng cháy chữa cháy.
Và các hộ xung quanh có chuẩn bị dụng cụ chữa cháy gia đình để hỗ trợ.
Nhưng thật sự không thể thắng được ngọn lửa quá lớn đang ngày một lan rộng.
Khi lối ra duy nhất của khu trọ bị lửa bịt kín.
Thì người dân sống trong đó không còn cách nào khác để thoát thân.
Điều này chứng minh rằng cả chủ trọ và những người thuê nhà.
Chưa hề nghĩ tới kịch bản thoát nạn.
Từ đây, mỗi cá nhân, hộ gia đình tại các khu trọ, nhà cho thuê.
Cần chủ động chuẩn bị phương án thoát nạn cho bản thân và người trong gia đình.
Chuẩn bị sẵn thang, thang dây và các dụng cụ phá rỡ thông thường như búa.
Kìm cộng lực, xà beng để có thể giải thoát cho mình bất cứ lúc nào nếu hỏa hoạn xảy ra.
Không sắp xếp hàng hóa, vật dụng, che chắn và cản trở lối đi.
Đồ dùng hàng hóa hay vật liệu dễ cháy phải được bố trí cách xa nơi phát sinh nguồn lửa.
Nguồn nhiệt ít nhất 0,5 mét.
Người dân tự giác sắp xếp lắp đặt các thiết bị bảo vệ như cầu chì, dơ le.
Automat, thường xuyên kiểm tra hệ thống điện và từng thiết bị điện tiêu thụ điện công lớn.
Thường xuyên kiểm tra hệ thống điện và từng thiết bị điện, tiêu thụ điện công suất lớn.
Tắt các thiết bị tiêu thụ điện khi không cần thiết, lúc ra khỏi nhà, phòng làm việc.
Đồng thời quản lý chặt chẽ nguồn lửa, nguồn nhiệt khi đun nấu thắp hương thờ cúng.
Không tích chữ xăng dầu, khí đốt, khí dễ cháy nổ và các chất lỏng dễ cháy trong nhà.
Lắp đặt các thiết bị cảnh báo cháy sớm, chuẩn bị sẵn sàng phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Như nước, chăn, bình chữa cháy sách tay để dập đám cháy ngay từ khi mới phát sinh.
Trang bị mặt nạ phòng độc, khăn mềm để phòng chống ngạt khói.
Khi xảy ra cháy, hãy bình tĩnh suy xét, hô hoán báo động cho tất cả mọi người mau chóng di chuyển ra ngoài.
Tuyệt đối không núp trong phòng, nhà vệ sinh, tổ chức chữa cháy, cứu người, cứu tài sản.
Đồng thời gọi điện báo cháy cho lực lượng chức năng, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ theo số máy.
Chỉ chưa đầy một năm từ sau vụ cháy chung cư mini tại Khương Đình, thảm họa một lần nữa đã xảy ra.
Lần này dù số người thương vong ít hơn, nhưng xét về tỷ lệ tử vong thì vụ cháy tại Trung Kính lại thảm khốc hơn cả.
Một lần nữa hồi chuông lại được gióng lên, người dân thì luôn mong muốn có một môi trường sinh hoạt an toàn.
Nhưng có lẽ chính áp lực mưu sinh đã bắt họ phải lựa chọn như vậy.
Chỉ có điều nếu chúng ta luôn có kịch bản thoát nạn và một kỹ năng phòng cháy chữa cháy chính xác.
Thì những khu trọ chật hẹp hay những căn chung cư mini kín phòng không phải là điều đáng ngại.
Cuối cùng, thay mặt những người làm chương trình, xin được gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân gia đình những nạn nhân trong vụ cháy vừa rồi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.